Trong đó kiểm tra tại trụ sở cơ quan thuế được 711.467 hồ sơ, bằng 136% cùng kỳ, xử lý điều chỉnh qua kiểm tra trên 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan thuế đã thực hiện thanh kiểm tra 269 doanh nghiệp có hoạt động giao dịch liên kết, xử lý điều chỉnh qua thanh kiểm tra trên 3.200 tỷ đồng.
Thống kê cũng cho thấy 10 tháng thì toàn ngành thuế đã thực hiện thu hồi nợ đọng ước đạt khoảng 23.100 tỷ đồng, đạt 76,7% chỉ tiêu thu nợ giao.
Cơ quan thuế các cấp đã thực hiện xử lý khoanh nợ tiền thuế, xóa nợ tiền chậm nộp không còn khả năng nộp ngân sách là 29.080 tỷ đồng.
Trong đó khoanh nợ là 25.682 tỷ đồng, xử lý xóa nợ tiền chậm nộp là 3.398 tỷ đồng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa tiếp tục có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải về kế hoạch mở lại đường bay quốc tế.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất tái khởi động các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Trước hết bằng việc khôi phục các chuyến bay trọn gói combo trong giai đoạn 1 cho các đối tượng là công dân Việt Nam.
Cùng với đó, tổ chức chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến một số địa phương như Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Cụ thể, theo kế hoạch mà Cục Hàng không Việt Nam xây dựng, dự kiến các chuyến bay combo sẽ được mở tại các thị trường.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan Trung Quốc, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Australia và các thị trường khác.
Khi có nhu cầu luân chuyển lao động, tần suất khai thác được quyết định theo năng lực tiếp nhận cách ly của địa phương.
Chỉ được cấp phép bay sau khi phương án tiếp nhận cách ly được địa phương thống nhất.
Với chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế thì Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất không hạn chế thị trường.
Áp dụng với khách người nước ngoài có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp là real time PCR hoặc real time LAMP.
Được lấy mẫu trong vòng 72 giờ trước chuyến bay đầu tiên trong hành trình vào Việt Nam hoặc theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Có chứng nhận tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín.
Thưa quý vị, những tác động nặng nề từ dịch Covid-19 không chỉ khiến ngành du lịch rơi vào trạng thái cực kỳ khó khăn.
Sụt giảm nghiêm trọng nguồn thu mà còn mang tới thách thức vô cùng lớn.
Đó là khoảng trống khó khỏa lấp về đội ngũ nhân lực bảo đảm cho sự vận hành du lịch khi dịch bệnh được kiểm soát.
Ngành du lịch được khởi động và phục hồi, ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Một trong những trung tâm du lịch của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Trước khi chưa có dịch Covid-19, quý 1 năm 2020, thành phố có khoảng 50.000 lao động trực tiếp trong ngành du lịch.
Nhưng đến tháng 9 năm nay chỉ còn hơn 11 lao động, tức là giảm tới 80.
Một cái vấn đề trầm trọng mà chúng tôi đang gặp phải đó là sự thiếu hụt nhân sự.
Không chỉ là thiếu hụt về số lượng mà cái chất lượng của nhân sự cũng giảm sút một cách nghiêm trọng.
Bởi vì suốt thời gian qua.
Anh chị em không có cơ hội cọ xát, không có sợ làm việc.
Rất nhiều anh chị em đã đổi nghề và đặc biệt là rất nhiều anh chị em đã trở về quê.
Và có thể họ sẽ không quay lại thành phố để làm việc.
Một vấn đề đáng lo ngại nữa là ngành du lịch thiếu hụt nguồn lao động kế cận trong vài năm tới.
Khi mà hiện nay việc tuyển sinh khối dịch vụ du lịch của các trường gặp nhiều khó khăn.
Phần lớn thì do cái dịch cho nên là phụ huynh các em học sinh đó.
Có cái tư tưởng.
Khó mà xin được việc làm.
Thứ hai nữa là do cái tình hình dịch dẫn đến là cái kinh tế của các gia đình của các em.
Cũng khó khăn trong công tác nhập học.
Bên cạnh cái việc mà giảm cái tỷ lệ nhập học do ảnh hưởng của Covid.
Về cái việc làm hoặc là cái điều kiện kinh tế của phụ huynh.
Thì một cái nữa mà cái ảnh hưởng đó là cái tỷ lệ mà các em đăng ký xét tuyển nó cũng giảm.
So với lại các năm trước.
Mà đó là cái ảnh hưởng trực tiếp về kinh tế, thành ra là cũng dẫn đến cái việc mà các em có thể nói là chưa đủ điều kiện để theo học.
Cố gắng mở cửa sớm, hoạt động trở lại ngay khi được phép để giữ chân lao động.
Nhất là những lao động cốt cán là cách mà một số đơn vị trong lĩnh vực du lịch Đà Nẵng triển khai.
Khách sạn này là một trong số đó.
Khách sạn mở cửa sớm cũng là một phần giữ chân nhân viên.
Vì thời gian nghỉ quá lâu và.
Hiện tại thì khách sạn cũng như tập đoàn cũng đang cố gắng để trả lương cho cán bộ nhân viên trong một chừng mực nào đó.
Cùng với nỗ lực của các doanh nghiệp.
Chính quyền thành phố cũng đã triển khai những chính sách đối với lao động trong lĩnh vực du lịch.
Cho phép vay không thế chấp, đồng thời giúp họ sớm tiếp cận những nguồn hỗ trợ.
Đối với lại người lao động thì chúng tôi cũng cùng với lại ngành lao động thương binh xã hội để tham mưu cho thành phố ban hành cái kế hoạch 130.
Qua đó thì cho đến thời điểm này cũng đã hỗ trợ được 1.700 hướng dẫn viên với tổng kinh phí khoảng trên 6 tỷ đồng.
Và 61 lao động tự do với số tiền 60 70 triệu đồng trong cái thời gian vừa qua.
Những sự hỗ trợ là nguồn động viên giúp lao động trong lĩnh vực du lịch phần nào giữ được lửa nghề.
Để có thể sẵn sàng quay trở lại khi du lịch phục hồi.
Nhưng rõ ràng nhân sự trong lĩnh vực du lịch không phải là bài toán đơn giản.
Cần những chính sách thiết thực và đồng bộ.
Ban quản lý các khu công nghiệp ở Đồng Nai cho biết, tổng doanh thu của các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Trong khu vực công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai 10 tháng của năm 2021 đạt trên 17,8 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó các doanh nghiệp FDI xuất khẩu hơn 11,3 tỷ đô la Mỹ và tiêu thụ nội địa hơn 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương trên 36%.
Từ đầu năm đến nay, hàng hóa của doanh nghiệp FDI sản xuất ra tiêu thụ ở thị trường trong nước tăng gần 7% so với cùng kỳ năm 2022.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 thì nhiều doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp có vốn đầu tư trong nước đã chú ý tìm nguồn nguyên liệu phụ liệu trong nước.
Và mở rộng kênh bán hàng nội địa.
Việc kết nối giữa doanh nghiệp FDI với nhau và doanh nghiệp Việt để cung ứng sản phẩm đầu vào cho nhau đang được Đồng Nai khuyến khích để giảm nhập khẩu, tăng xuất siêu.
Đồng thời nâng dần tỷ lệ nội địa hàng hóa sản phẩm để khi xuất khẩu dễ dàng hưởng các ưu đãi về thuế quan.
Sản xuất hữu cơ là hướng phát triển tất yếu của ngành nông nghiệp nhằm giảm thiểu tác động đến môi trường và tạo ra sản phẩm đảm bảo sức khỏe cho cộng đồng.
Có thể thấy nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ ở Hà Nội đã định hình được vị thế trên thị trường.
Được biết, đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ giai đoạn 2020-2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Mở ra hướng đi mới cho ngành nông nghiệp trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh như hiện nay.
Hơn 3 hecta rau các loại được trồng trong nhà kính tại xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hệ thống tưới tiêu cho rau là nước sạch phun sương được đầu tư máy móc tự động.
Trong việc chăm sóc rau, hợp tác xã này không sử dụng phân bón hóa học, thuốc trừ sâu để đảm bảo sản phẩm phục vụ tốt nhất cho sức khỏe người tiêu dùng.
Mình chăm bón.
Khi mà chuẩn bị rau để ăn thì mình sẽ cách ly để cho nó đủ ngày thì mới rổ mới cắt để cho bà con ăn thì nó an toàn hơn.
Rau của chúng tôi thì chỉ dùng phân hữu cơ thôi và phun thì chỉ phun những cái loại sinh học để đảm bảo cho bà con.
Như tiêu chí của hợp tác xã rau sạch Chử Tâm đề ra là làm hướng tới rau hữu cơ.
Hợp tác xã là không dùng đến thuốc hóa học, không dùng đến thuốc diệt cỏ.
Đấy là những cái.
Hợp tác xã đề ra là 3 không.
Là những cái đấy là hợp tác xã không có.
Còn lại là bốn có là hợp tác xã dùng đến là cái giống sạch, đất sạch, nước sạch và canh tác sạch.
Tương tự, nhiều mô hình phát triển nông nghiệp hữu cơ đã được triển khai tại các huyện trên địa bàn Hà Nội.
Điển hình như tại huyện Mê Linh.
Hiện có tới 50% hợp tác xã sản xuất rau truyền thống đã chuyển sang hữu cơ.
Và khẳng định được thương hiệu trên thị trường.
Góp phần nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Chúng ta không nên sử dụng các thuốc ngoài luồng.
Và chúng ta sử dụng các phân vi sinh, thuốc sinh học.
Làm sao cái đáp ứng nhu cầu thực tiễn mà bản thân chúng ta là người sử dụng.
Và có thể chúng ta sẽ cắt và bán cho thị trường Hà Nội, đảm bảo được cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Mặc dù hiệu quả đã được khẳng định.
Nhưng trên thực tế, quy mô sản xuất nông nghiệp hữu cơ của Hà Nội.
Còn hạn chế.
Đến nay, diện tích trồng trọt hữu cơ của thành phố mới đạt hơn 2.000 hecta.
Trong chăn nuôi, Hà Nội mới chỉ có các đơn vị thực hiện chuyển đổi hữu cơ.
Với tổng đàn khoảng 14.000 con lợn, gà, bò.
Khi mà được vận hành các cái chính sách của nhà nước.
Thì có các cái cơ quan của nhà nước vào cuộc.
Các cơ quan ở địa phương, các cơ quan của các ngành quản lý nhà nước.
Rồi là chúng ta cũng tham gia vào quản lý nó.
Để giúp cho người nông dân hoặc là các trang trại hoặc các doanh nghiệp.
Để người ta làm đúng cái quy trình, đúng theo cái tiêu chuẩn hữu cơ mà chúng ta đã ban hành.
Và phải đi đến tất cả các sản phẩm hữu cơ thì đều phải có cái chứng nhận của bên thứ ba.
Hoặc là cái chứng nhận mà của PGS do các bên tham gia tự quyết định.
Thì những cái chứng nhận đó thì đem lại cái lòng tin cho người tiêu dùng.
Nông nghiệp hữu cơ đang góp phần nâng cao giá trị sản phẩm.
Cũng như khả năng cạnh tranh của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cùng với hỗ trợ xây dựng quảng bá sản phẩm hữu cơ.
Ngành nông nghiệp Hà Nội cần phối hợp với các cơ quan chức năng.
Triển khai các giải pháp giám sát chất lượng.
Đồng thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm các vi phạm về nhãn mác.
Nguồn gốc xuất xứ để tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Và bảo vệ quyền lợi của nhà sản xuất chân chính.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế.
Ngày 4 tháng 11, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh.
Trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ vào kết quả điều tra ban đầu xác định Phạm Duy Khánh.
Nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch của một ngân hàng.
Tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều người ở huyện Bố Trạch.
Thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn giao tiền cho Khánh.
Để làm dịch vụ đáo hạn vay ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận là từng gói vay.
Từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một triệu một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện dịch vụ đáo hạn.
Mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Được biết trước đó đã có 13 người dân ở huyện Bố Trạch tố cáo Phạm Duy Khánh.
Về hành vi vay tiền để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Chiếm đoạt số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc đã thu giữ tổng số tang vật.
Gần một tạ pháo nổ sau khi bắt giữ ba đối tượng liên quan trong đường dây.
Mua bán pháo nổ trái phép trên địa bàn huyện.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 năm 2021.
Đội điều tra tổng hợp công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an xã Nghi Lâm chia làm ba tổ công tác.
Tiến hành bắt giữ ba đối tượng gồm Đặng Văn Nguyên sinh năm.
1990, Trịnh Công Lực sinh năm hai nghìn.
Hai, cùng chú tại xóm 10 xã Nghi Lâm và Trần Đình Lợi sinh năm 2002, trú tại xóm 9 xã Nghi Lâm.
Khám xét nơi ở của cả ba đối tượng, cơ quan công an thu giữ 95 kg pháo nổ.
Loại pháo cối 36 quả, ba điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện chuyên án đang được công an huyện Nghi Lộc tiếp tục điều tra mở rộng.
Đầu năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết định loại bỏ thuốc.
Bảo vệ thực vật chứa hoạt chất là glyphosate, chất gây ung thư cho sức khỏe con người.
Và chlorpyrifos là một loại chất độc hại ra khỏi mục thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng tại Việt Nam.
Thế nhưng thực tế, các loại thuốc bảo vệ thực vật chứa chlorpyrifos và glyphosate.
Vẫn được lén lút mua bán sử dụng.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an thành phố Bà Rịa phối hợp với công an phường Long Toàn kiểm tra hai căn nhà tại khu phố 4.
Phường Long Toàn phát hiện thu giữ 1.030 chai thuốc bảo vệ thực vật mang các nhãn hiệu.
Dragon, Lifosim, Piup, Landup, Neda và 100 gói mang nhãn hiệu Comado.
Đây là thuốc bảo vệ thực vật dùng để diệt cỏ và diệt chuột có chứa các chất chlorpyrifos và glyphosate.
Chủ số hàng hóa này là ông Nguyễn Ngọc Hải.
Tuổi, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hải thừa nhận số hàng hóa này được ông nhập về để bán cho những người có nhu cầu.
Ngoài hành vi kinh doanh hàng cấm, địa điểm nhà kho của ông Hải cũng không đảm bảo các điều kiện về quản lý.
Lưu giữ, buôn bán thuốc bảo vệ thực vật.
Tổ công tác đã tiến hành niêm phong, tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.